Thực trạng sạt lở bờ sông Ba qua tỉnh Phú Yên đang diễn ra rất phức tạp.
Nhiều nơi diện tích đất sản xuất của người dân dọc bờ sông bị cuốn trôi.
Xâm thực sâu hàng chục mét.
Lo sợ trong mùa nước lũ, nhiều hộ dân đã phải di rời đến nơi ở mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hòa Định Tây.
Và thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nơi được xem là bị sạt lở nghiêm trọng nhất.
Nhiều năm qua, dọc hai bờ sông Ba qua xã Hòa Định Tây.
Và thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thường xuyên bị sạt lở đất nghiêm trọng.
Vào mùa mưa lũ, nước sông Ba lớn cộng với xả lũ của các hồ thủy điện.
Cuốn đi một lượng đất lớn, ăn sâu vào đất sản xuất.
Vào khu dân cư từ 5 đến 7 mét.

Nhờ cơ quan chức quyền trên là giúp đỡ giùm là cái kia rồi bớt lỡ chứ giờ hương thôn này sắp sửa đi rồi còn như lỡ quá lỡ. Chứ lúc trước là nó làm nó rộng lắm. Xã Định Hòa Tây và thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên có hơn 70 hộ dân sinh sống dọc sông Ba.
Bị ảnh hưởng trực tiếp do sạt lở đất làm mất đất sản xuất.
Qua các buổi tiếp xúc cử tri, người dân mong muốn nhà nước xây kè chống xâm thực.
Nhưng đến nay vẫn chưa được thực hiện.
2 năm trước đây, quá trình sạt lở là có một số bà con khoảng tầm 40 hộ dân phải di dời.
Vào trong phía núi để định cư.
Như có 2 năm đây là như có một cái xóm ở trên đó là hoàn toàn bị xóa sổ.
Đối với thị trấn Phú Hòa thì đất xâm thực mất đi còn phải cỡ từ 5 đến 7 hecta đất sản xuất nông nghiệp.
Hai vụ lúa.
Cho nên là đối với địa phương Phú Hòa thì đó là cái cấp bách nhất ảnh hưởng tới cái đời sống nhân dân.
Và nó có nguy cơ nó sẽ sạt lở tiếp và làm ảnh hưởng tới một số hộ nữa.
Không có kinh phí, chính quyền địa phương chỉ còn cách vận động người dân đóng cọc tre.
Đá đắp tại những vị trí bị sạt lở nghiêm trọng để hạn chế sạt lở ra diện rộng.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Về lâu dài, tỉnh Phú Yên cần khảo sát, đánh giá thực trạng để có giải pháp bền vững.